Trong tháng 11 này, Hà Nội đang tổ chức tháng khuyến mại nhằm tạo cú hích kích cầu tiêu dùng hậu Covid-19.
Với lượng hàng phong phú, nhiều chương trình khuyến mãi đa dạng, tháng khuyến mại Hà Nội 2020 được cho là giúp cho cả người tiêu dùng.
Đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp khai thác thị trường nội địa.
Có một thực tế cho thấy là người tiêu dùng hiện vẫn còn nhiều lăn tăn và đang đặt ra câu hỏi.
Liệu có phải khuyến mãi khủng để xả hàng tồn kho dịp cuối năm hay không?
Hay là khuyến mãi thì có tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, trà trộn cùng với những thương hiệu uy tín hay không?
Và câu chuyện ngăn chặn hàng giả, hàng tồn kho trong tháng khuyến mãi sẽ được chúng tôi đề cập tới trong phóng sự ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Khuyến mại khủng, giảm giá sốc, sale off. Những tấm biển chào hàng khuyến mãi bằng cả tiếng Việt và tiếng Anh.
Được treo tưng bừng tại cửa hàng, trong các trung tâm thương mại, hệ thống siêu thị.
Mặc dù không còn xa lạ.
Với các chương trình khuyến mãi lớn, nhưng người tiêu dùng cũng không khỏi lăn tăn.

Hay không? Thường thì em không có hay mua hàng khuyến mãi lắm. Thứ nhất là do mấy cái dịp như này rất là đông. Thứ hai là em cảm thấy là hàng sale như là mẫu mã nó sẽ không được đẹp. Thường là những cái hàng tồn kho từ những ngày năm ngoái. Cái xu hướng nó cũng thay đổi rồi.
Tuy nhiên năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19, Hà Nội đã triển khai tháng khuyến mãi.
Cả trên môi trường thương mại điện tử.
Chính vì thế chất lượng hàng hóa được kiểm soát một cách rõ ràng ngay từ đầu.
Tất cả các sản phẩm khuyến mại đều phải đăng ký với Sở Công Thương.
Và kèm theo các hồ sơ chứng nhận các nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Thứ hai là chúng tôi cũng báo cáo thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Như là quản lý thị trường và thanh tra sở tăng cường cái công tác kiểm tra kiểm soát.
Cái thứ ba là yêu cầu các cái doanh nghiệp là phải niêm yết rất là rõ ràng.
Tỷ lệ khuyến mại cũng như là các sản phẩm khuyến mại.
Để công khai cho người tiêu dùng biết và lựa chọn.
Bộ Công Thương cũng tiến hành ký cam kết với các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Để mà các cái chủ sàn giao dịch thương mại có cái trách nhiệm trong việc bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tuy nhiên, việc ký cam kết thì chỉ là việc về mặt hình thức.
Cái việc triển khai cam kết này thì mới là quan trọng.
Và qua cái cam kết này thì chúng tôi cũng trao đổi với các chủ sàn.
Và nếu mà đã ký cam kết rồi mà vẫn vi phạm.
Thì là sẽ là hình thức để tăng nặng trong công tác xử phạt.
Thời điểm cuối năm là dịp người tiêu dùng tận dụng cơ hội mua sắm tiết kiệm.
Nhưng một số cơ quan quản lý cho rằng.
Người dân cần ưu tiên lựa chọn.
Địa điểm mua sắm uy tín, hàng hóa chất lượng.
Để bảo đảm quyền lợi chính đáng của bản thân.
Bên cạnh hoạt động kiểm tra, giám sát của lực lượng quản lý thị trường.